Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc phát hành trái phiếu.
Huy động tiền của nhà đầu tư, của các công ty đơn vị liên quan công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 7 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan và ba bị can đồng phạm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, do có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian năm 2018-2019, gồm: 1. Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
hai trương huệ vân sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Winsor.
Nguyễn Phương Hồng, sinh năm 1984, trợ lý công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Hồ Bửu Phương sinh năm 1972, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn vạn thịnh pháp
tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn vạn thịnh pháp